An Việt Nam. Thứ trưởng Lê Quý Vương khẳng định Việt Nam rất quan tâm đến công tác đấu tranh với tội phạm mua bán, sản xuất tân dược giả.
Do đó, Việt Nam rất ủng hộ dự án FSP Mekong hỗ trợ chống hàng giả gây ảnh hưởng đến sức khỏe trong khu vực sông Mekong của Bộ Ngoại giao Pháp đang thực hiện trong những năm vừa qua.
Đồng thời mong muốn chính phủ Pháp tiếp tục phối hợp tổ chức nhiều hội thảo quốc tế, tập huấn chuyên sâu cho cán bộ thực thi pháp luật của Việt Nam, cung cấp trang thiết bị phân biệt dược phẩm thật giả.
Ngài Jean David Levi cảm ơn Thứ trưởng Lê Quý Vương đã dành thời gian tiếp đoàn, cho rằng việc mua bán sản xuất tân dược giả là vấn nạn mang tính chất toàn cầu, đặc biệt là ở khu vực Đông Nam Á.
Do đó, chính phủ Pháp sẽ làm hết sức mình để phối hợp với Bộ Công an Việt Nam trong trao đổi thông tin về các doanh nghiệp của Pháp có hàng hóa sản xuất, kinh doanh dược phẩm tại Việt Nam.
Và những sản phẩm dược phẩm tiêu biểu của Pháp xuất khẩu sang Việt Nam có nguy cơ bị làm giả để phục vụ công tác phòng ngừa đấu tranh. Thưa quý vị.